Sau khi được thành phố giao việc nghiên cứu, xem xét, phát triển dự án xây dựng cột mốc km số 0 ở khu vực Hồ Gươm.
Quận Hoàn Kiếm đã lấy ý kiến từ các chuyên gia và đã thống nhất chọn địa điểm để lên kế hoạch xây dựng cột mốc km số 0 trong thời gian tới.
Việc đặt cột mốc km số 0 tại Hà Nội đã được đưa ra và bàn thảo từ nhiều năm trước.
Phần lớn các chuyên gia, nhà nghiên cứu đều ủng hộ việc xây dựng một cột mốc km số 0 tại thủ đô.
Tuy nhiên, việc đặt ở đâu và thiết kế như thế nào lại là vấn đề được bàn thảo nhiều nhất.
Bởi đây không chỉ là cơ sở để thiết lập quy ước về khoảng cách đường bộ mà sẽ là công trình điểm nhấn của thủ đô.
Là điểm du lịch mang ý nghĩa biểu tượng mà mọi du khách đều muốn chinh phục.
Cột cái số 0 trong trường hợp này nó không chỉ thuần túy là một cái thực thể vật chất mà nó sẽ hàm chứa ở đó các cái giá trị văn hóa.
Những cái tính chất biểu trưng của Hà Nội, thông lệ quốc tế.
Thì là cái cây số 0 của một cái.
Trung tâm nào đó thì người ta vẫn lấy tính từ bưu điện trung tâm.
Và với Hà Nội chúng tôi nghĩ rằng cũng không ra ngoài cái thông lệ đó.
Nhưng cũng phải tính toán dựa trên tất cả các tiêu chí cần thiết khác.
Đặt cột mốc km số tại Hà Nội là một trong những nội dung thuộc dự án chỉnh trang Hồ Gươm.
Do Thành ủy Hà Nội giao quận Hoàn Kiếm nghiên cứu thực hiện.
Theo dự kiến, cột mốc km số 0 sẽ được đặt tại khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm.
sau khi hoàn thiện cột mốc km số sẽ được đặt tại khu vực bầu hồ hoàn kiếm
Sẽ giúp tăng cường hiệu quả của không gian đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Phương án kiến trúc cột mốc đang được quận lên kế hoạch đảm bảo tính thẩm mỹ cao.
Độc đáo phù hợp với thủ đô ngàn năm văn hiến.
Hiện nay thì chúng tôi đang phối hợp cùng với Hội Kiến trúc sư Việt Nam và Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Để xây dựng cái tiêu chí, các cái quy định gọi là nhiệm vụ thiết kế cho cái dự án này.
Để không làm ảnh hưởng đến cảnh quan xung quanh tại khu vực hồ.
Với việc lấy ý kiến và tổ chức cuộc thi thiết kế nhằm tìm ra ý tưởng phù hợp nhất.
Hy vọng cột mốc km số tại thủ đô sẽ mang lại hiệu ứng tốt.
Cho việc quảng bá hình ảnh đất nước nói chung và phát triển du lịch nói riêng.